Thì Phúc khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội như trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khám xét khẩn cấp tại nhà của Phúc.
Và thu giữ một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật của nạn nhân 50 tuổi trú tại Củ Chi.
Trước khi bị bắt tạm giam, người tự xưng là nhà sư Nguyễn Minh Phúc đã có tiếng trên mạng xã hội.
Để tạo hình ảnh và có một bộ hồ sơ đẹp để đi lừa đảo.
Vào tháng 4 năm 2022, Nguyễn Minh Phúc đăng ảnh.
Chụp trong bối cảnh tốt nghiệp trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh.
Với hoa cầm tay, đeo cổ, mặc áo cử nhân, cầm bằng tốt nghiệp liên tục được chia sẻ.
Và gây xôn xao mạng xã hội.
Với kiểu phong bạt như này, bức ảnh như đang thể hiện nhà sư giả mạo này.
Tốt nghiệp tại trường đào tạo luật danh tiếng.
Nhưng trên thực tế, theo đại diện Trung tâm Quan hệ Doanh nghiệp.
và hỗ trợ sinh viên trường Đại học Luật Tp hcm xác nhận.
Nguyễn Minh Phúc chưa từng là người học của trường Đại học Luật Tp Hcm.
Vì vậy không thể có chuyện ông tốt nghiệp trường Đại học Luật Tp Hcm.
Lễ phục mà Phúc thuê không phải là lễ phục của nhà trường.
Hôm đó, Phúc đến chúc mừng một bạn sinh viên vì quen biết.
Và sau đó Phúc thuê đồ của những người làm dịch vụ.
Chụp ảnh dạo bên ngoài trường và vào chụp ở trong sân trường.
Sau đó trên mạng có đăng hình ảnh ông Phúc.
Và nêu ông Phúc tốt nghiệp trường Đại học Luật Tp Hcm khiến nhiều người hiểu lầm.
Tối ngày 22 tháng 7 năm 2000.
Công an quận Gò Vấp cùng các đơn vị chức năng đã kiểm tra.
Nhiều cơ sở kinh doanh nhà hàng, quán nhậu trên địa bàn quận.
Tại một quán nhậu ở phường 17 quận Gò Vấp.
Vào thời điểm kiểm tra có sự xuất hiện của một người đàn ông đầu trọc.
Mặc đồ giống nhà sư.
Công an quận Gò Vấp cùng các đơn vị chức năng đã kiểm tra.
Nhiều cơ sở kinh doanh nhà hàng, quán nhậu trên địa bàn quận.
Tại một quán nhậu ở phường 17 quận Gò Vấp.
Vào thời điểm kiểm tra có sự xuất hiện của một người đàn ông đầu trọc.
Mặc đồ giống nhà sư.
Người đàn ông này được cho là Nguyễn Minh Phúc.
Một người nổi tiếng trên mạng xã hội.
Trong thời gian vừa qua, Phúc rất nổi tiếng trên mạng xã hội.
Khi tự xưng là nhà sư tự tu ở nhà.
Và được các youtuber quay đoạn clip.
Nhiều đoạn clip có nội dung phản cảm khi ông này. Làm những phương
Mặc đồ tu hành nhưng nói năng thiếu văn hóa.
Trước đó, ngày 6 tháng 3 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Tiếp nhận tin trình báo của một chủ doanh nghiệp vật liệu xây dựng.
Tại phường Phước Mỹ.
Nạn nhân này cho rằng ông bị một nghi can tự xưng là Thích Thiện Đức lừa đảo.
Người tự xưng là Thích Thiện Đức đã gọi điện thoại tới nạn nhân.
Xưng danh và nói đang tu tại một ngôi chùa.
Tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Đặt mua hàng mua 20 tấn sắt để xây dựng xây lại chùa.
Do trước đó, người đàn ông này đã có người thân nhờ chuyển xi măng.
Ủng hộ chùa nên ông tin tưởng vào uy tín của chùa này.
Và đã ra đơn hàng 20 tấn sắt theo yêu cầu.
Người tự xưng là Thích Thiện Đức hẹn ông.
Tới ngày 5 tháng 3 năm 2021 sẽ trả tiền.
Và yêu cầu giao hàng tại cảng Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên để trở đến chùa.
Sau khi nhận số sắt của chủ bán hàng giao tại cảng Mỹ Thới.
Người tự xưng là Thích Thiện Đức đã yêu cầu tài xế của một công ty vận chuyển hàng hóa.
Đã thuê trước đó đến nhận.

Về khu công nghiệp Vĩnh Lộc, thành phố Hồ Chí Minh.
chứ không vận chuyển đến chùa như đã nói.
Sau khi điều tài xế chở 20 tấn sắt của chủ cửa hàng đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thì có một nam thanh niên đến trả tiền vận chuyển sắt cho tài xế.
Và yêu cầu tài xế bốc dở số sắt xe xuống.
Tiếp đến, người tự xưng là Thích Thiện Đức tiếp tục thông qua một công ty vận chuyển thuê khác.
Ở tp hcm đến khu công nghiệp Vĩnh Lộc nhận 20 tấn sắt.
Và yêu cầu công ty này tạm giữ số sắt đến ngày 5 tháng 3 sẽ cho địa chỉ để trở đến.
Trung tá Nguyễn Đức Hậu, trưởng công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Công an đã thu hồi được 20 tấn sắt là tang vật.
Đã bị lừa đảo tại một công ty vận chuyển có trụ sở tại phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là thủ đoạn lừa đảo mới, chủ yếu liên lạc qua điện thoại, không để lại bất cứ hình ảnh gì.
Dư luận xôn xao trong một thời gian vì trên mạng xã hội thường xuyên xuất hiện những đoạn clip về một nhà sư.
Tự nhận là Đại Đức Thích Tâm Phúc.
Người này thường nói năng tục tĩu và phát ngôn nhà sư nhận tất cả các loại thịt động vật.
Trái với truyền thống của Giáo hội Phật giáo Việt Nam, khiến Phật tử bức xúc và phẫn nộ.
Qua xác minh, đối tượng trên tên thật là Nguyễn Minh Phúc, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngụ tại số nhà 174 trên 13 A.
Ấp Láng Cái, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi và người này giả danh tu sĩ Phật giáo. Thằng làm gì Thái?
Căn nhà số 174/13A, ấp Láng Cái là nhà người này để ở, không phải cơ sở thờ tự tôn giáo.
Không có cơ sở gọi là chùa Hoàng Pháp Trung ương.
Địa chỉ này trước đây có đăng ký thành lập 6 doanh nghiệp do Nguyễn Minh Phúc làm người đại diện pháp luật.
Nhưng không hoạt động.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm đã có quyết định thu hồi tất cả giấy phép.
Thành lập doanh nghiệp tại địa chỉ này.
Sau đó, Văn phòng 2 Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã xác nhận.
Các giấy tờ tu học của Nguyễn Minh Phúc đều là giả mạo, do người này tự làm.
Liên quan đến việc phát tán các clip có nội dung xuyên tạc lên mạng xã hội.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam huyện Củ Chi đề nghị Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tp Hcm.
Có văn bản gửi Sở Thông tin và Truyền thông.
Công an thành phố.
Hồ Chí Minh tổ chức xác minh, xử lý những kênh YouTube đăng tải các clip phát ngôn của Nguyễn Minh Phúc.
Trái với truyền thống và xuyên tạc Phật giáo theo quy định của pháp luật.
Nguyễn Minh Phúc chưa xuất gia, chưa từng tự lập chùa và tự phong trụ trì.
Người dùng mạng xã hội thường xúi giục Phúc có phát ngôn, hành động ảnh hưởng tới uy tín của Phật giáo.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh đã thông tin cụ thể về đương sự Nguyễn Minh Phúc.
Người nổi tiếng với hình ảnh thầy chùa khuấy động mạng xã hội thời gian qua.
Đại diện Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, Nguyễn Minh Phúc sinh năm 1983, quê tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ năm 2000 đến 2010. Đương sự tu học tại chùa Hoằng Pháp, huyện Hóc Môn.
Nguyễn Minh Phúc chỉ mới làm lễ quy y nhưng chưa xuất gia.
Đến năm 2010, Phúc trở về địa phương tự lập chùa Ngô Chân Tử để sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Tự xưng là Đại Đức Thích Tâm Phúc và trụ trì chùa Ngô Trân Tử.
Cơ quan chức năng địa phương đã từng mời đương sự lên làm việc.
Xử phạt hành chính, yêu cầu gỡ bảng hiệu chùa và đề nghị không tổ chức sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Tuy nhiên, Phúc tiếp tục sinh hoạt tôn giáo trái phép thông qua việc ngụy trang dưới hình thức thành lập các công ty, doanh nghiệp.
Kết quả xác minh từ nhà chức trách cho thấy các công ty này đều không hoạt động sản xuất kinh doanh.
Sau đó đã bị Sở Kế hoạch Đầu tư tp.
Hồ Chí Minh thu hồi tất cả các giấy phép. Liên quan đến hoạt động làm giả giấy tờ, con dấu của cơ quan tổ chức.
Thượng tá Hà cho hay, năm 2019, Công an huyện Củ Chi đã kiểm tra.
Phát hiện tại nhà đương sự Nguyễn Minh Phúc có treo huân chương lao động, bằng khen.
Cơ quan chuyên môn đã tiến hành trưng cầu giám định, xác nhận các huân chương, bằng khen đều là giả.
Đương sự Phúc khai nhận.
Được người khác làm tặng huân chương, bằng khen và treo trong nhà.
Do không xác định được bị hại bởi hành vi lừa đảo hoặc lợi dụng để vi phạm pháp luật.
Nên công an huyện Củ Chi đã tiến hành tịch thu các tài liệu nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự và chỉ thực hiện xử lý vi phạm hành chính theo quy định đối với Nguyễn Minh Phúc.
liên quan đến hoạt động phát tán tài liệu đăng tải thông tin gây ảnh hưởng đến uy tín của công ty
Gây ảnh hưởng đến uy tín của Phật giáo.
Cụ thể, Nguyễn Minh Phúc mặc áo nhà sư ăn uống tại nhà hàng Love Garden tại địa chỉ 254 260/2 Nguyễn Văn Lượng, phường 17, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra hộ kinh doanh quán ăn.
Kiểm tra nhanh ma túy toàn bộ khách tại đây, không phát hiện Phúc có sử dụng chất kích thích. Do vậy, nhà chức trách cho đương sự ra về.
Tuy nhiên, lợi dụng việc Phúc mặc trang phục với hình thức giống người tu hành.
Một số youtuber, tiktoker đã chụp hình, quay clip và đăng tải lên mạng nhằm câu view, câu like, tạo ra dư luận xấu trong xã hội và giới tăng ni Phật tử cả nước.
Cùng với đó, lợi dụng tính cách lối sống của Nguyễn Minh Phúc, một số người dùng mạng xã hội thường xuyên xúi giục đương sự có phát ngôn.
Hành động đi ngược với tư cách và quy định của tu sĩ tôn giáo nhằm thu hút người xem, tăng tương tác cho tài khoản mạng xã hội.
Các hành vi trên đã gây dư luận xấu trong cộng đồng.
Và ảnh hưởng đến uy tín hình ảnh của Phật giáo.
Việc những sai phạm của Nguyễn Minh Phúc mặc dù đã được Giáo hội Phật giáo địa phương nhắc nhở nhiều lần nhưng vẫn tái diễn.
Thậm chí với mức độ ngày càng ngang nhiên, trắng trợn hơn, đã phần nào cho thấy sự lệch lạc trong quan điểm.
Thậm chí cố ý làm trái với quan điểm tu hành để bôi nhọ hình ảnh tu sĩ Phật giáo.
Hòa thượng Thích Minh Thiện, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An khẳng định.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm các hành vi sai trái.
Đi ngược lại giáo lý Phật giáo của một số tăng ni Phật tử.
Các cơ quan có trách nhiệm, các tổ chức liên quan cần nhanh chóng triển khai chương trình hành động rộng khắp cảnh tỉnh xã hội.
Giúp người dân sáng suốt lựa chọn lối sống tích cực, hướng thiện, tự khẳng định giá trị đích thực của bản thân.
Giữ gìn hình ảnh lương thiện và một số giá trị đạo đức tốt đẹp mà Phật giáo hướng tới.
Pháp luật Việt Nam luôn tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng của mỗi công dân.
Tuy nhiên, việc tổ chức cơ sở tín ngưỡng, tôn giáo không tuân thủ các quy định pháp luật.
Lợi dụng quyên tiền từ thiện sinh hoạt tôn giáo, lợi dụng hình ảnh tôn giáo để trục lợi là hành vi sai trái, vi phạm pháp luật và phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Lực lượng công an khuyến cáo, trong thời đại 4.0 như hiện nay, rất nhiều người sử dụng mạng xã hội để câu like, câu view.
Rất nhiều người lợi dụng lòng tin vào tôn giáo để làm điều trái đời, ngược đạo.
Gây ảnh hưởng xấu đến uy tín trong tôn giáo và vi phạm pháp luật.
Đề nghị người dân phải thật cẩn thận để không góp phần tiếp tay cho bọn tội phạm, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự xã hội. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm.